Kể từ tháng 7 thì người dân cả nước có thể nộp phạt vi phạm giao thông trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và được bưu điện gửi giấy tờ tại nhà.
Tuy nhiên đến nay chỉ có 5.000 tài xế sử dụng hình thức này.
Trong khi lực lượng chức năng đã đưa lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Gần 170.000 quyết định xử phạt trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Nguyên nhân được Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng nhiều người dân vẫn còn thụ động.
Trong tiếp cận dịch vụ công trực tuyến, ngại thao tác nộp phạt bằng hình thức chuyển khoản.
Trên các thiết bị điện tử. Hơn nữa, nộp phạt trực tuyến cần có tài khoản ngân hàng.
Trường hợp người vi phạm không có tài khoản, họ sẽ phải thông qua người khác.
Và khi thấy bất tiện, người dân sẽ chuyển qua nộp phạt trực tiếp ở trụ sở.